Chiều tối ngày hôm qua, nhiều trận mưa rào kèm theo mưa đá dữ dội đã bất ngờ trút xuống một số địa phương.
Ở tỉnh Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình, hạt mưa đá có kích thước từ 2 đến 3 cm đã gây ra một số thiệt hại cho bà con.
Mưa đá được ghi nhận xuất hiện tại một số địa phương của huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt tại các xã Khánh Yên Trung, Khánh Yên Thượng và thị trấn Văn Bàn, mưa đã xuất hiện hai lần với cường độ dày đặc.
Trước đó trên địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La và hai xã Hang Kia và Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Cũng đã xảy ra mưa đá kéo dài trong khoảng 30 phút.
Thống kê ban đầu mưa đá không gây thiệt hại về người nhưng làm hư hại hàng trăm hecta hoa màu, cây ăn quả lâu năm.
Trong đó có hơn 200 hectare bị thiệt hại toàn bộ. Ngoài ra mưa đá cũng làm thủng, vỡ nhiều mái nhà.